Chị Hạnh thân mến, ngày hôm nay thì Hà Nội dự báo là sẽ có mưa thì không biết là các tỉnh thành phía Bắc thì thời tiết sẽ như thế nào?
Và ngày hôm nay thì dự báo không thì chỉ thủ đô Hà Nội mà các tỉnh miền Bắc dự kiến là sẽ có mưa to cục bộ.
Và đặc biệt ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, thậm chí là có mưa sẽ có nơi trên 300 mm.
Đây là khu vực cần đặc biệt lưu ý bởi vì là lũ quét và sạt lở đất có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Vì vậy nên là bà con không nên di chuyển qua những khu vực có nguy cơ bị sạt lở và tuyệt đối là không vớt củi hay là bắt cá hay là qua ngầm tràn để tránh nguy hiểm đến tính mạng.
Và nhiệt độ ở khu vực Bắc Bộ vào ngày hôm nay sẽ dao động trong khoảng từ 28 cho tới 30 độ.
Còn đối với khu vực Trung Bộ thì tuy đã không còn mưa nhưng nắng nóng thì đã bắt đầu quay trở lại.
Nhiệt độ trong ngày cao sẽ rơi vào khoảng từ 30 đến 33 độ C, mức nhiệt khá khó chịu, thậm chí có nơi trên 33 độ C.
Với khu vực Nam Bộ thì mưa đã có giảm, nhưng mà quý vị cần lưu ý là có thể có dông vào tầm chiều tối và cần đề phòng là có sấm sét ngay cả khi ở trong nhà.
Và khi thấy có hiện tượng sấm sét thì tuyệt đối là quý vị không nên đứng cạnh cửa sổ hay là sử dụng các thiết bị điện để tránh các sự cố có thể xảy ra.
Nhiệt độ ở khu vực Nam Bộ thì sẽ giao động trong khoảng từ 28 cho tới 31 độ.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng thì chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị hãy cùng đến với phần tin tức lúc 6 giờ.